Dịch sốt xuất huyết vẫn đang bùng phát mạnh ở các tỉnh Tây Nguyên.
Trong đó, Kon Tum là tỉnh có tỷ lệ người mắc bệnh cao nhất khu vực, với tỷ lệ là 332 người trên 100.000 dân.
Tính đến ngày 15 tháng 8, tỉnh Kon Tum có 9 trên 10 huyện, thành phố với gần 2.000 người mắc bệnh sốt xuất huyết, trong đó có 2 ca tử vong.
Theo chỉ đạo của Chính phủ và Bộ Y tế, cùng với việc tăng cường giám sát chặt chẽ tình hình bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn.
Phát hiện sớm các trường hợp mắc bệnh để cách ly, điều trị kịp thời, hạn chế tỷ lệ mắc và tử vong.
Ngành y tế tỉnh Kon Tum xác định biện pháp quyết định là công tác vệ sinh môi trường, diệt muỗi bằng các biện pháp thủ công.
Diệt lăng quăng bọ gậy và phòng tránh muỗi đốt, thực hiện phương châm không có lăng quăng bọ gậy, không có sốt xuất huyết.
Thành lập các đội xung kích, tổ phòng chống dịch sốt xuất huyết tại các thôn làng, tổ dân phố có ổ dịch.
Để vận động và cùng người dân thực hiện, duy trì công tác vệ sinh môi trường. Muỗi, bọ gậy, lăng quăng, nhiệt độ loại bỏ những nơi cư sinh sản của muỗi. Thì trong quá trình triển khai của cái đội xung kích này thì ngoài cái việc mà hỗ trợ của các cấp chính quyền thì riêng thành phố thì cũng đã hỗ trợ kinh phí cho trung tâm y tế, rồi phòng.
Y tế là để nhằm cũng mục đích là vừa vận động vừa tuyên truyền nhân dân để nhằm đó là phát động một cái phong trào trong nhân dân tự giác mà diệt lăng quăng bọ gậy để phòng chống sốt xuất huyết. Tại các vùng trọng điểm sốt xuất huyết, các tổ đội phòng chống dịch sốt xuất huyết duy trì một tuần.
Hai lần xuống địa bàn khu dân cư để tuyên truyền, vận động và cùng người dân thực hiện vệ sinh môi trường, diệt lăng quăng, bọ gậy. Thì qua cái đợt tuyên truyền thì ý thức của bà con nhân dân thì được.
Nâng cao, đặc biệt là bà con tại hai làng đồng bào dân tộc thiểu số để chủ động diệt lăng quăng bọ gậy, phòng chống sốt xuất huyết. Sau cái đợt mà cái chiến dịch đây là cả cái đội xung kích thôn tổ cộng tác viên người ta tuyên truyền vận động á.
Là mọi người dân xung quanh tổ của tôi cũng như gia đình tôi là cùng nhau là phối hợp với những cái người trong cái đội đó là dọn dẹp xung quanh nhà.
Rồi hưởng ứng là lật úp những cái dụng cụ phế thải như là mảnh vỡ vỏ dừa lốp xe.
Hiện nay chưa có vaccine và biện pháp điều trị hữu hiệu bệnh sốt xuất huyết.
Vì vậy, để tránh được bệnh sốt xuất huyết hữu hiệu nhất, người dân cần thực hiện biện pháp phòng ngừa bằng cách tiêu diệt lăng quang, bọ gậy.
Tiêu diệt muỗi chỉ là giải pháp phần ngọn, quan trọng là phải tiêu diệt được trứng muỗi, tiêu diệt được ổ lăng quang.